Thời gian gần đây, dừa khô nguyên liệu tại tỉnh Bến Tre liên tục rớt giá và ở mức thấp nhất trong vài năm qua, khiến cho nông dân trồng dừa gặp nhiều khó khăn.
Trong đó, một số vùng nông dân rất khó tiêu thụ do thương lái chỉ mua cầm chừng vì sợ giá tiếp tục xuống thấp sẽ bị lỗ.
Gia đình ông Mai Văn Tuổi, xã Định Thủy, huyện Mỏ Cày Nam, hiện còn hơn 6.000 m2 vườn dưa đã tới đợt nhưng vẫn chưa thu hoạch vì giá quá thấp.
Một số buông dừa đã khô, rụng xuống đất và lên mọng. Dừa tháng trước thì bán được nó có giá là 60.000 một chục. Mà chục dừa là đây là nghe nói chục dừa là biết rồi ha, 12 trái chứ không phải 10 trái đâu. Nhưng mà rồi từ cái tháng đó tới nay thì cũng đã đến tháng nữa rồi. Nhưng mà rồi chưa có giật là bị gì nó xuống giá dưới giờ còn có ba mươi mấy ngàn chục thôi. Mà nếu tính ba mươi mấy ngàn một chục này mình mướn người ta giật á, thì họ lấy hết 5.000 rồi. Vậy thì còn có ba chục.
Mấy tháng nay tại chợ Thom, huyện Mỏ Cày Nam, nơi được xem là chợ dừa lớn nhất miền Tây, giờ chẳng còn thấy cảnh ghe, thuyền buôn bán tấp nập như trước đây.
Một số thương lái chỉ thu mua cầm chừng vì sợ giá dừa xuống quá thấp sẽ bị lỗ.
Theo báo cáo của Sở Công Thương Bến Tre thì hàng năm, giá dừa trên thế giới những tháng đầu năm đều có xu hướng giảm và thị trường tỉnh Bến Tre.
Cũng không nằm ngoài quy luật đó.
Xuất khẩu dừa trái từ đầu năm đến nay không nhiều nên cũng là nguyên nhân tác động đến giá dừa giảm.
Cái thứ nhất là giúp cái người dân trong việc chuyển giao các cái tiến bộ kỹ thuật để mà nâng cao năng suất, phẩm chất cái giá trị của cái nông sản, nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Cái thứ hai là giúp họ trong việc mà liên kết để từ đó là hình thành được những cái vùng nguyên liệu có khả năng là thu hút các cái doanh nghiệp.
Để đầu tư để mà liên kết tiêu thụ.
Hiện toàn tỉnh Bến Tre có hơn 71.000 ha dừa, chiếm 50% diện tích dừa của cả nước, với hơn 1 triệu nhân khẩu, sống chủ yếu dựa vào thu nhập từ dừa.
Trước thực trạng trên, ngành nông nghiệp tỉnh Bến Tre sớm có phương án nhằm tạo đầu ra ổn định cho quả dừa.
Đồng thời xây dựng các tổ nhóm liên kết sản xuất dừa công nghiệp và dừa uống nước, nâng cao năng lực cho các tổ hợp tác, hợp tác xã.
Nông dân trồng dừa, doanh nghiệp và các đơn vị tham gia.
Trong chuỗi hướng đến phát triển hiệu quả và bền vững chuỗi giá trị ngành dừa.